Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự liên quan đến đường dây buôn lậu làm giả xăng quy mô đặc biệt lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất bản kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai để đề nghị truy tố 74 bị can.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Cùng 71 đồng phạm bị đề nghị truy tố về tội buôn lậu. Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3 Cục.
Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm.
Năm 2021, Hữu và Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu.
Trị giá gần 2.800 tỷ đồng, trong đó đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít, thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Riêng Phan Thành Hữu hưởng lợi hơn 105 tỷ đồng.